Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Việt Nam VASEP, từ nay đến cuối năm nếu giữ được tốc độ tăng dần trung bình mỗi tháng trên 100 triệu đô la Mỹ thì khả năng thủy sản có thể đạt kim ngạch 8,9 tỷ đô la Mỹ trong năm nay, tăng 7% so với năm 2017.
Bù lại lượng thiếu hụt do xuất khẩu tôm giảm nhẹ, xuất khẩu cá tra, cá ngừ, mực bạch tuộc và các sản phẩm khác đều tăng mạnh trong tháng 10, giúp kim ngạch xuất khẩu thủy sản tháng 10 tăng 1,7%, đạt 870 triệu đô la Mỹ.
Xuất khẩu thủy sản tính đến cuối tháng 10 đạt 7,2 tỷ đô la Mỹ, tăng gần 5% so với cùng kỳ.
Thống kê của VASEP cho thấy giá tôm bắt đầu phục hồi nên xuất khẩu tôm có xu hướng tăng trở lại.
Xuất khẩu tôm sang thị trường Mỹ bắt đầu khởi sắc.
Nhờ thuế chống bán phá giá tôm POR 12 giảm mạnh so với PR 11. Xuất khẩu cá tra 10 tháng tiếp tục tăng mạnh 24% so với cùng kỳ.
Giá cá tra giống và cá tra nguyên liệu tăng mạnh, nguồn cung thiếu là những yếu tố khiến giá trung bình xuất khẩu và kim ngạch xuất khẩu cá tra tăng và xu hướng này sẽ tiếp tục cho đến cuối năm nay.
Như vậy, tôm và cá tra là hai mặt hàng xuất khẩu chủ lực của nước ta đều đang đón nhận những tín hiệu tốt từ thị trường, nên khả năng xuất khẩu thủy sản có thể đạt 8,9 tỷ đô la Mỹ năm 2018.
Là hoàn toàn có thể.